Chiều ngày 28 tháng 9, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Vũ Quang.
Đồng chí Vương Đình Huệ đánh giá cao nỗ lực vươn lên của Đảng bộ, chính quyền địa phương, không ngừng cố gắng để đạt được những kết quả nổi bật.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị tỉnh Hà Tĩnh có cơ chế hỗ trợ Vũ Quang khắc phục các khó khăn trước mắt.
Cùng với đó, địa phương cần chủ động kêu gọi, thực hiện xã hội hóa để tăng thêm nguồn lực trong quá trình xây dựng huyện nông thôn mới.
Tập trung thực hiện tốt công tác quy hoạch, bố trí đất đai, có chính sách phù hợp để thu hút các doanh nghiệp vào đầu tư, xây dựng các nhà máy chế biến.
Chú trọng công tác bảo vệ môi trường trong quá trình phát triển.